Chiều ngày 11 tháng 4, đại diện Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương cho biết, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương Bộ Y tế đã có kết quả trả lời về 5 mẫu xét nghiệm sởi rubella của Hải Dương gửi.
Tất cả các mẫu đều có kết quả xét nghiệm âm tính với bệnh sởi. Tuy nhiên, có một mẫu được khẳng định dương tính với bệnh rubella.
Đây là trường hợp thứ tư mắc rubella được ghi nhận trên địa bàn tỉnh tính từ đầu năm tới nay.
Năm mẫu xét nghiệm trên lấy từ các ca nghi mắc sởi ở xã Hiệp Lực, Ninh Giang, nhập viện cho các ngày mùng 2 tháng 4, mùng 5 tháng 4 với triệu chứng sốt và ban đỏ trên da.
Bệnh rubella hay còn gọi là bệnh sởi Đức và bệnh sởi có một số triệu chứng khá giống nhau nên khó khăn khi phân biệt.
Bệnh sởi có nguy cơ biến chứng rất cao, là một bệnh nguy hiểm có thể gây tử vong, nhất là đối với đối tượng trẻ em.
Còn bệnh rubella lại rất nguy hiểm khi phụ nữ mang thai mắc bệnh.
Rubella là một bệnh truyền nhiễm do virus gây ra, bệnh chủ yếu lây qua đường không khí khi người mang mầm bệnh hắt hơi hoặc ho.
Người bệnh là nguồn lây chính.
Biểu hiện của bệnh bao gồm sốt nhẹ, phát ban, viêm long nhẹ đường hô hấp, nổi hạch vùng cổ, chấm sau tai.
Bệnh này phát triển vào đầu mùa xuân khi thời tiết ẩm ướt và có khả năng lây lan rất cao, dễ bùng phát thành dịch.
Theo Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, bệnh rubella rất nguy hiểm đối với phụ nữ có thai, nhất là trong 3 tháng đầu của thai kỳ.
Rubella có thể gây ra sảy thai, thai chết lưu, đặc biệt gây dị tật bẩm sinh ở thai nhi, bệnh tim, mù, đục thủy tinh thể, điếc và chậm phát triển tinh thần.
Thường gọi là hội chứng rubella bẩm sinh.
Hội chứng này gặp ở 90% trẻ sinh ra từ bà mẹ nhiễm rubella trong 3 tháng đầu của thai kỳ.
Bệnh rubella có tính lây truyền cao và có thể gây thành dịch lớn.
Trên lâm sàng rất khó có thể phân biệt với các bệnh sốt phát ban khác, nhất là đối với bệnh sởi và có tới 50% trường hợp mắc bệnh có biểu hiện lâm sàng không điển hình.
Thời kỳ của bệnh kéo dài từ 14 đến 21 ngày, trung bình là 18 ngày, thời kỳ lây truyền kéo dài từ 7 ngày trước đó cho tới 7 ngày sau khi phát ban.
Trẻ em mắc hội chứng Rubella bẩm sinh có thể đào thải virus cho tới một năm sau khi sinh.
Các chuyên gia y tế cho rằng những người chưa có miễn dịch đều có thể mắc bệnh.
Người sau khi mắc bệnh có miễn dịch bền vững.
Mặt khác, miễn dịch của mẹ truyền cho con có thể bảo vệ trẻ trong vòng 6 đến 9 tháng sau khi ra đời, tùy thuộc vào lực kháng thể của mẹ.
Qua những triệu chứng và hệ lụy của bệnh, ngay sau khi phát hiện trẻ có những dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh, cần phải đưa trẻ đi khám ngay hoặc thông báo ngay cho cơ sở y tế gần nhất.
Bên cạnh đó, nâng cao sức đề kháng cho trẻ.
Cho trẻ ăn uống đầy đủ chất dinh dưỡng, bổ sung hợp lý các vitamin và khoáng chất.
Đặc biệt, nên đưa trẻ đi tiêm phòng vaccine sởi rubella, đây là biện pháp hữu hiệu nhất để phòng bệnh.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế về tiêm vaccine phòng rubella, sử dụng vaccine dạng đơn hoặc dạng phối hợp sởi rubella hoặc sởi quay bị rubella.
Với trẻ em, tiêm vaccine cho trẻ từ 9 tháng tuổi trở lên và nhắc lại khi trẻ đủ 18 tuổi.
Với người lớn, tiêm vaccine cho những người chưa tiêm phòng hoặc chưa có miễn dịch, đặc biệt là phụ nữ ở tuổi sinh đẻ.
Không tiêm vaccine phòng rubella cho phụ nữ đang mang thai. Phụ nữ sau khi tiêm chỉ nên có thai sau khi tiêm phòng ít nhất một tháng.
Chia sẻ bệnh Rubella, bác sĩ Đoàn Thị Hải Yến, khoa nội tổng hợp, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết. Rubella thì hay còn gọi là sởi Đức đấy, là một bệnh truyền nhiễm gây dịch do virus rubella gây nên. Bệnh thì lây từ người qua người qua đường hô hấp hoặc là tiếp xúc trực tiếp với dịch tiết của đường hô hấp hoặc lây truyền từ mẹ sang thai nhi với các biểu.